Quyết định giảm án phạt tù cho chùm đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Phan Xào Nam không đúng quy định.
Nhiều cán bộ của Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật.
Cụ thể, xét thấy hành vi vi phạm nghiêm trọng gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu tới công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và uy tín của tổ chức Đảng, của ngành tòa án.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh các nhiệm kỳ 2015, 2020 và
2020-2025. Cảnh cáo các đồng chí Hoàng Văn Tiền, tỉnh ủy viên, bí thư Ban cán sự Đảng, bí thư Đảng ủy.
Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Phạm Thị Hương Giang, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Chánh án Tòa nhân dân tỉnh.
Nguyễn Chí Trinh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Thúy Hằng, bí thư tri bộ, chánh tòa dân sự.
Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó trưởng phòng kiểm tra nghiệp vụ và thi hành án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh Quảng Ninh, Phú Thọ.
Chỉ đạo xem xét xử lý các tổ chức cá nhân có vi phạm khuyết điểm.
Báo cáo kết quả thực hiện về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ngày hôm nay, Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tần.
trú tại huyện Lý Nhân về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, Tần khai nhận do có mâu thuẫn với gia đình bị hại.
Vào tối ngày 4 tháng 9, đối tượng này đã mang thuốc trừ sâu đổ xuống ao cá của gia đình bà Nguyễn Thị Vi ở cùng địa phương.
Hành vi của Tần đã làm chết hơn 4 tấn cá của gia đình bà Vi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp.
Không chỉ dừng lại ở việc tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách, khi bị nhắc nhở còn hành hung lực lượng công an.
Lê Văn Nhân, chú tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, Công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự nhận được tin báo của người dân về việc nhiều người đang tụ tập ăn nhậu tại một phòng trọ ở khóm 5.
Khi kiểm tra, công an phường phát hiện Lê Văn Nhân cùng với ba người khác đang uống rượu bia trong phòng trọ.
Được biết, Nhân vừa hoàn thành cách ly tập trung tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang và trở về cách ly tại nhà ở nơi cư trú.
Tuy nhiên, Nhân đã không chấp hành mà còn tụ tập đông người trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi công an phường mời các đối tượng về trụ sở làm việc, Nhân không chấp hành và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này thiếu tá Võ Minh Sang và thiếu tá Đặng Hoàng Nam cùng với phó trưởng công an phường An Thạnh cưỡng chế Nhân.
Thì bị Nhân đánh vào vùng mặt, vùng bụng làm xây sát tổn thương.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình và thừa nhận do uống rượu nên không kiểm soát được hành vi.
Tối ngày 2 tháng 9, đội 5 phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng trăm hộp thuốc điều trị COVID-19 không đảm bảo chất lượng.
Đây là kết quả đấu tranh theo chuyên đề của Công an thành phố về việc tăng cường đấu tranh với các hành vi buôn bán trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 không đảm bảo chất lượng.
Khoảng 17 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2021, tại khu vực B1 làng quốc tế Thăng Long, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, lực lượng chức năng đã bất ngờ khám xét một ô tô con màu đỏ, phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc tây.
Chủ hàng là Nguyễn Thu Huyền và Trịnh Trung Kiên đều sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết đây là thuốc điều trị COVID-19 nhưng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan. Không phải là vận chuyển thuê mà là người ta chỉ nhờ giúp. Có người bạn ở bên Nga bảo là nếu mà tiện đường từ Long Biên về thì qua chở giúp cho mấy cái hộp này về đưa cho có người nhận khu B1 ở làng quốc tế Thăng Long ấy. Mình cũng không nắm được nó là sản phẩm, cũng là cái sai sót của mình, bởi vì là mình cũng biết là bảo là chở mấy cái hộp này vào trong nó cũng giống như là người nhà ví dụ có thể nhờ nhau cái việc đấy thì cũng không, mình cũng không để.
Qua kiểm đếm, cơ quan chức năng thu giữ hai loại thuốc điều trị COVID-19 khác nhau, loại 40 viên trên hộp và 50 viên trên hộp.
Sau khi đấu tranh làm rõ, chủ hàng khai nhận thu mua các hộp thuốc trôi nổi trên mạng xã hội với giá dao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng tùy loại, sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá gấp 3 lần để kiếm lời.
Hiện nay toàn bộ thuốc này là đều do nước ngoài.
Mà cụ thể đây là do Nga sản xuất, chưa được cơ quan chức năng Việt Nam cho phép nhập khẩu và cũng chưa có cơ quan chức năng của Việt Nam kiểm định về cái chất lượng cũng như tác dụng của cái loại thuốc này trên thị trường.
Cho nên là chưa chứng minh được cái tác dụng gì cả.
Nếu khi người tiêu dùng mua vào và sử dụng, thứ nhất là không rõ nguồn gốc xuất xứ, thứ hai loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng, có nguy cơ ảnh hưởng.
Rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cơ quan công an, để trốn tránh sự phát hiện kiểm tra, hầu hết các giao dịch, chủ hàng đều thực hiện trên các hội nhóm kín như Zalo, Facebook và xé lẻ để tiêu thụ qua nhiều đầu mối khác nhau, gây không ít khó khăn trong công tác điều tra phát hiện.
Cũng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội đã bắt quả tang phát hiện Nguyễn Thúy Hường, sinh năm 1974, có hộ khẩu tại Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển tiêu thụ gần 300 hộp thuốc điều trị COVID-19 như thế này.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong và thu giữ toàn bộ số hộp thuốc trên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất chấp quy định về giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh, sau khi nhậu xong, hai người đàn ông chạy xe máy ra đường không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, còn nẹt bô thách thức lực lượng chức năng.
Khi công an phường đến nhắc nhở, các đối tượng này đã dùng vũ lực tấn công lực lượng chức năng.
Ba đối tượng là Trần Văn Chí, Nguyễn Ngọc Giáp và Trần Văn Vinh cùng tạm trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bị bắt giữ về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 8, Đại úy Nguyễn Tất Sửu và Thượng úy Huỳnh Thanh Tuấn, cán bộ công an phường An Bình, thành phố Rạch Giá, đang cùng với đoàn lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc COVID.
Trong cộng đồng ở trên địa bàn khu phố 3 phường An Bình, phát hiện Giáp và Vinh đang chạy xe máy nẹt bô vi phạm an toàn giao thông và quy định giãn cách xã hội nên tiến hành nhắc nhở.
Chẳng những không chấp hành, Vinh và Giáp cùng với Trí đang ở trọ gần đó đã dùng vũ lực tấn công đại úy Sửu và thượng úy Tấn đã làm cho đại úy Sửu bị thương ở đầu.
Sau khi bị khống chế bắt giữ, tại cơ quan công an, Trí, Giáp và Vinh khai nhận trưa ngày 30 tháng 8, Vinh và Giáp có đến nhậu tại nhà trọ của Trí.
Sau đó Vinh, Giáp lên xe máy thì gặp công an phường nhắc nhở do không đội mũ bảo hiểm.
Vì có men rượu nên đã không kiềm chế được bản thân, cùng nhau hành hung hai cán bộ công an phường.
Trong khi đó, Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ nhóm đối tượng đánh nhau bằng hung khí nguy hiểm.
Đào Đức Thành ở xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ và Trần Văn Thực ở xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên đã xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Nên hai đối tượng rủ nhóm thanh niên khiêu khích.
Và hỗn chiến với nhau. Các đối tượng đã dùng dao phóng lợn, tuyếp sắt, chai thủy tinh, gạch đá đánh nhau.
Hậu quả khiến cho Phạm Văn Hải ở xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ và Đào Đức Thành bị thương phải đưa đi bệnh viện điều trị.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 25 tuổi nhưng liều lĩnh, manh động.
Đặc biệt còn tụ tập thành nhóm khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã ra quyết định tạm giữ 8 đối tượng.
Chưa đủ 18 tuổi và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Thuận, Công an phường Hàm Tiến phối hợp với Công an thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1995 về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ tuần tra kiểm soát dịch Covid-19 thuộc công an phường Hàm Tiến.
Đang tuần tra trên đường Võ Nguyên Giáp thuộc khu phố 1, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Phát hiện hai đối tượng đang ngồi trong bụi cây ven đường có biểu hiện nghi vấn nên vào kiểm tra.
Khi thấy lực lượng chức năng, đối tượng Vinh đã bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Trinh, sinh năm 1980.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một gói ma túy đá.
Tổ tuần tra đã đưa người cùng tăng vật về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua đấu tranh, Nguyễn Thanh Trinh khai nhận đã chở đối tượng Vinh ra đường Võ Nguyên Giáp để lấy ma túy.
Và số ma túy trên là của Nguyễn Thành Vinh đã vứt bỏ lại khi phát hiện có lực lượng chức năng tuần tra.
Được biết, Nguyễn Thanh Trinh đã có 3 tiền án về tội giết người, cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Còn Nguyễn Thành Vinh mới được đưa đi cai nghiện bắt buộc về.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.